trong đó các huyện hướng hóa đắk rông và cam lộ đã xảy ra tình trạng ngập cục bộ một vài nơi
tại xã cam thành huyện cam lộ nước lũ đổ về nhanh đã cuốn trôi một xe ô tô tải của người dân
tốt các vai trò quan trọng này. Cảm ơn Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế Nghị.
hiện chính quyền các xã nằm dọc sông hiếu đang theo dõi sát mực nước sông

đồng thời lực lượng chức năng đã chốt chặn ở những tuyến đường bị ngập lụt
để cảnh báo hỗ trợ người dân tránh chú an toàn
do ảnh hưởng của bão số năm trong đêm ngày ba mươi tháng mười

tại cảng dung quốc đã trôi giạt và mắc cản tại bãi biển thôn hải ninh
Do, an ninh và an toàn hàng hải và hàng không ở khu vực Biển Đông trên cơ sở thượng tôn pháp luật quốc tế. Sang năm, theo.
Theo đại sứ, hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác hơn nữa khi cùng đảm trách Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN, còn Đức làm Chủ tịch luân phiên EU vào nửa cuối năm 2020. Đánh
sau khi phát hiện tàu bị nạn quân đội biên phòng cảng vụ tỉnh quảng ngãi
đã phát đi tiến hiệu hỏi thăm sức khỏe của các thủy thủ và đề nghị hỗ trợ cứu hộ cứu nạn

Đồng chí đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an ban hành văn bản về đơn vị nghiệp vụ.

Quyết định khởi tố bị can của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đối với 7 bị can trong vụ án VN Phạc Ma giai đoạn 2 về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh theo quy định tại Điều số 194 Bộ Luật Hình sự. 7 bị can gồm Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
ghi xuất xứ từ canada xảy ra tại vn pharma trong thời gian từ năm hai nghìn mười hai đến năm hai nghìn mười bốn
hôm nay ba mươi một tháng mười viện kiểm sát nhân dân tỉnh tây ninh đã tổ chức buổi xin lỗi công khai bảy nạn nhân
trong một gia đình bị oan
công an sai suốt bốn mươi năm
Từ năm 2012 đến năm 2014. Hôm nay 31 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã tổ chức buổi xin lỗi công khai 7 nạn nhân trong một gia đình bị oan sai suốt 40 năm. Theo hồ sơ, tối ngày 26 tháng 7 năm 1979, tại một nhà máy xay lúa ở ấp Bùng Binh, xã Đôn Thuận, xảy ra một vụ cướp.
Từ lời khai của đối tượng tình nghi, cơ quan tố tụng đã bắt lần lượt 7 người trong gia đình bà Võ Thị Thương.
Sinh năm 1925, ngụ ở xã Đôn Thuận, huyện Trảng Bàng.
Sau đó công an không chứng minh được hành vi phạm tội của các nạn nhân nên phải thả họ sau 4 năm tạm giam.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh cho biết.
Thời điểm vụ án xảy ra, các quy định pháp luật còn chưa hoàn thiện nên đã xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh gửi lời công khai xin lỗi đến các nạn nhân bị oan.
Được biết, các nạn nhân yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh bồi thường số tiền 60 tỷ đồng tổn thất tinh thần và tổn thất thực tế.
Hiện các nạn nhân và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh vẫn chưa thống nhất được số tiền bồi thường.
Cục An toàn Thông tin đã xác định được hơn 400.000 địa chỉ IP bị lây nhiễm với hơn 16 biến thể của mã độc.
Trong chiến dịch tấn công này, mã độc chủ yếu được lây nhiễm qua đường email đánh lừa người dùng nhấn vào địa chỉ file Word đính kèm.
Cục An toàn Thông tin thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông phát đi lệnh điều phối yêu cầu các cơ quan tổ chức.
Doanh nghiệp gấp rút ra quét bóc gỡ các tệp tin mã độc của chiến dịch tấn công có chủ đích quy mô lớn.
Nhằm vào các cơ quan chính phủ và hạ tầng thông tin quan trọng của Việt Nam.
Ngoài việc đánh cắp thông tin, tin tặc có thể lợi dụng máy của người dùng để tấn công các máy tính khác.
Huy động thành một mạng máy tính để tấn công DDoS vào các hệ thống lớn.
Các mã độc này cũng có thể nằm vùng, gián điệp để thực hiện tấn công leo thang các hệ thống thông tin trọng yếu.
Cục An toàn Thông tin nhấn mạnh mức độ nguy hiểm của các mã độc được nhóm tin tặc sử dụng trong chiến dịch tấn công có chủ đích quy mô lớn lần này.
Và đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp thực hiện gấp các biện pháp bóc gỡ mã độc bằng công cụ ra quét.
Ngày 31 tháng 10, đồng chí Nguyễn Hồng Sâm, vụ trưởng, trưởng cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Cần Thơ.
Đã đến trao căn nhà tình nghĩa cho cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền, 71 tuổi.
Chiến sĩ cách mạng bị tù đầy trong kháng chiến, ngụ tại ấp Cầu Chùa, xã Kế An, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Lãnh đạo Hội Cựu chiến binh huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền là người có đạo đức, lối sống gương mẫu.
Nhưng do con đông và lớn tuổi.
Nên những năm gần đây cuộc sống rất khó khăn, căn nhà xuống cấp.
Căn nhà mới được trao tuy nhỏ gọn nhưng khang trang và ấm cúng.
Giúp cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền được an cư trong những năm tháng cao tuổi.
Và đó cũng thể hiện sự ghi ơn đối với những người có công với cách mạng của xã hội.
Thông tin từ Ủy ban Di sản Thế giới UNESCO cho biết.
UNESCO đã tiến hành bỏ phiếu công nhận Hà Nội là thành phố sáng tạo.
Cùng với 65 thành phố khác trên thế giới.
Cùng với Hà Nội, 65 thành phố sáng tạo khác cũng được ghi danh đợt này.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tổng mạng lưới thành phố sáng tạo.
Được UNESCO công nhận đã lên tới con số 200.
Theo hồ sơ, Hà Nội là thành phố có cơ cấu số dân vàng, 51,7% dân số trẻ.
Có một cộng đồng sáng tạo mới mẻ phong phú gồm các nhà thiết kế, nghệ sĩ.
Nhà đổi mới khoa học công nghệ và các không gian sáng tạo trên toàn thành phố.
Lĩnh vực thiết kế của Hà Nội không chỉ có bề dày hình thành và phát triển.
Mà hơn thế còn có sự giao thoa, sáng tạo của nhiều nền văn hóa khác nhau.
Điển hình những dấu ấn đầu tiên của thiết kế tại Hà Nội vẫn có thể được nhìn thấy.
Trong nhiều công trình kiến trúc có lịch sử lâu đời như Hoàng thành Thăng Long.
Cho đến hiện đại như cầu Nhật Tân.
Thưa quý vị, trong hai ngày 30 và ngày 31 tháng 10, các đại biểu Quốc.
Quốc hội khóa 14 đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, thu chi ngân sách nhà nước.
Đa số đại biểu đều đánh giá cao về những nỗ lực trong chỉ đạo điều hành kinh tế của chính phủ trong năm qua.
Phân tích những điểm còn tồn tại, hạn chế cũng như đề xuất những giải pháp cho những năm tới.
Theo nhận định của đa số đại biểu, với sự vào cuộc quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Dự kiến các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019 hoàn thành toàn diện.
Đây là năm thứ hai liên tiếp chúng ta đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu chủ yếu, trong đó có 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Tăng trưởng kinh tế vượt mục tiêu đề ra, tốc độ GDP cả năm 2019 ước đạt trên 6,8.
Thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao hàng đầu khu vực và thế giới.
Tổng thu ngân sách nhà nước đạt 3,3% dự toán, bội chi ngân sách nhà nước khoảng 3,4% GDP.
Nợ công giảm còn 56,1% GDP, vốn đầu tư nước ngoài thực hiện 9 tháng đạt 14,2 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, việc thu ngân sách còn chưa đạt yêu cầu đề ra, kết quả từ nguồn vốn FDI chưa trọn vẹn.
Một số cơ chế pháp lý cho doanh nghiệp khởi nghiệp còn trống.
Nguồn vốn đầu tư nước ngoài giải ngân thực hiện vào nước ta trong 4 năm vừa qua liên tiếp gia tăng.
Tuy nhiên, những kết quả mang lại từ FDI chưa trọn vẹn.
Năm 2019, tình trạng chậm giao vốn, giao nhiều đợt và chậm điều chỉnh vốn đầu tư phát triển.
Trong đó có vốn ODA vẫn chưa có nhiều cải thiện.
Khiến nhiều dự án có.
Nghĩa lớn đến phát triển kinh tế xã hội chậm được triển khai.
Bị dở dang, chuyển tiếp kéo dài.
Với tình trạng này, một số dự án đầu tư vay vốn ODA đã đến gần hết thời hạn hiệp định.
Vẫn không thể hoàn thành, gây ra rất nhiều hệ lụy.
Chính phủ cũng xác định những nguyên nhân chủ quan.
Tức là ở khâu tổ chức thực hiện vẫn là cái nguyên nhân chủ yếu.
Vai trò trách nhiệm của người đứng đầu chưa được đề cao.
Và cơ bản là thiếu động lực trong cái thực hiện các nhiệm vụ được giao. Hai nghìn.
Năm 2019 là năm cuối của nhiệm kỳ.
và có ý nghĩa hết sức quan trọng.
quyết định đến việc thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu của kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và tạo tiền đề bước vào giai đoạn xây dựng các chiến lược 10 năm tới.
Cũng như kế hoạch 5 năm của giai đoạn tiếp theo.
Do đó, nhiều giải pháp sẽ được đưa ra trong thời gian tới.
Từ phía chính phủ cũng như đề xuất từ đại biểu Quốc hội.
Cần có sự khởi động sớm cho việc xây dựng thể chế.
Có liên quan đến sự phát triển cách mạng công nghiệp 4.0.
Đến kinh tế số, kinh tế chia sẻ.
Quản lý có hiệu quả và hỗ trợ cho sự phát triển các mô hình kinh doanh mới.
Mô hình đổi mới sáng tạo.
Thứ hai, hoàn thiện pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Và triển khai có hiệu quả các tài sản trí tuệ.
Do người Việt Nam tạo ra trên thế giới.
Và tiếp tục hoàn thiện thể chế vùng.
Giúp cho các tỉnh trong vùng liên kết với nhau, hỗ trợ nhau phát triển.
Bối cảnh của tình hình kinh tế thế giới diễn biến khó lường.
Và với một cái độ mở cao của nền kinh tế.
Như của Việt Nam.
Thì Chính phủ quán triệt chủ trương của Đảng, định hướng.
Để xây dựng và phát triển một nền kinh tế độc lập, tự chủ.
Và tăng cường cái khả năng thích ứng.
Cũng như là cái khả năng chống chịu trước những cái biến động của bên ngoài.
Và mở rộng và đa dạng hóa các cái thị trường.
Giảm dần cái sự phụ thuộc vào khu vực kinh tế có vốn FDI.
Và phát triển mạnh nội lực và khu vực trong nước.
có thể nói bức tranh kinh tế xã hội của chúng ta năm hai nghìn mười chín
2000.
Mười chín đang có nhiều điểm sáng tích cực.
Dù còn nhiều khó khăn từ thị trường trong nước và quốc tế.
Những căng thẳng trong cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Vừa tạo cơ hội cũng như thách thức cho nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Vì thế, những giải pháp quyết liệt, đột phá.
Cải cách thể chế cho doanh nghiệp sẽ tạo thêm động lực.
Cho kinh tế Việt Nam cất cánh.
Ngoài những kiến nghị để nền kinh tế phát triển bền vững.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu Quốc hội cũng đã thẳng thắn.
Chỉ ra nhiều vấn đề đang tồn tại trong xã hội.
Như sự xuống cấp của văn hóa, đạo đức.
Những bất cập trong lĩnh vực giáo dục.
Tình trạng ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Đề cập đến vấn đề văn hóa.
Nhiều đại biểu cho rằng dù đạt được những thành tiệu.
Nhưng xét về tổng thể, văn hóa vẫn chưa được coi trọng.
Chưa tương xứng với tiềm lực kinh tế đang phát triển của đất nước.
Trong khi văn hóa là gốc rễ của mọi vấn đề.
Tôi kiến nghị Chính phủ nghiên cứu xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa.
Để thực hiện trong giai đoạn tới.
Như là các cái chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo.
Và xây dựng nông thôn mới mà chúng ta đang thực hiện trong cái giai đoạn hiện nay.
Trong bài phát biểu của mình.
Chính Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng thừa nhận.
Việc xuống cấp của đạo đức xã hội, đạo đức kinh doanh.
Trách nhiệm nghề nghiệp, quy tắc ứng xử văn minh công cộng.
Lối sống thực dụng cá nhân vị kỷ, tệ nạn, tội phạm xã hội.
Rõ ràng rằng tất cả những vấn đề đó đều là vấn đề của văn hóa.
Liên quan đến văn hóa và có nguyên nhân từ văn hóa.
Ngoài lĩnh vực văn hóa.
Nhiều bất cập trong lĩnh vực giáo dục cũng được các đại biểu thẳng thắn cho ý kiến.
Đại biểu Nguyễn Thị Xuân Thu đã dành chọn bài phát biểu của mình.
Để nói về lĩnh vực này.
Vị đại biểu này đã đưa ra nhiều dẫn chứng về những bất cập.
Trong ngành giáo dục thời gian qua. Có đoạn.
Tại mầm non, học sinh bị bạo hành bởi chính những cô nuôi dạy trẻ.
Cô giáo đánh học sinh thường xuyên đến mức phụ huynh phải đặt camera.
Vấn nạn học thêm, dạy thêm, mua điểm gian lận thi cử.
Như tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 ở Hà Giang, Hòa Bình, Sơn La.
Đại biểu Đoàn Khánh Hòa cho rằng đây là hệ quả của một nền giáo dục.
Được quản lý lòng lẻo, cải tiến giáo dục không đi đôi với đổi mới cơ chế.
Để cảnh báo cho việc cần đẩy nhanh nâng cao chất lượng giáo dục.
Đại biểu Nguyễn Thị Xuân Thu đã trích dẫn phát biểu rất nổi tiếng.
Của cố Tổng thống Nam Phi Nelson Mandela.
Để phá hủy bất kỳ quốc gia nào không cần phải sử dụng đến bom nguyên tử.
Hoặc tên lửa tầm xa, chỉ cần hạ thấp chất lượng giáo dục.
Và cho phép gian lận trong các kỳ thi của sinh viên.
Bệnh nhân sẽ chết dưới bàn tay của bác sĩ của nền giáo dục ấy.
Các tòa nhà sụp đổ dưới bàn tay của các kỹ sư của nền giáo dục ấy.
Tiền bị mất trong tay các nhà kinh tế và kế toán.
Của nền giáo dục ấy.
Và nhân loại chết dưới bàn tay của các học giả tôn giáo.
Của nền giáo dục ấy.
Công lý bị mất trong tay của các thẩm phán của nền giáo dục ấy.
Và sự sụp đổ của giáo dục là sự sụp đổ của một quốc gia.
Ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước, những vấn đề được cử tri.
Nhiều năm nay kiến nghị lên Quốc hội nhưng vẫn chưa được giải quyết.
Triệt để được các đại biểu tiếp tục đưa ra tại phiên thảo luận.
Đây vẫn là những nội dung mà nhân dân hết sức quan tâm.
Năm 2018 thì điều tra là 74%.
hai mươi bốn nhân dân rất quan tâm về môi trường
Và nhiều nơi thì ô nhiễm môi trường, nhân dân thì còn bức xúc.
Và cái sự cố môi trường xảy ra ở một số nơi.
Nhưng mà việc cảnh báo thông tin phòng ngừa ô nhiễm.
Chưa kịp thời và gây lo lắng trong nhân dân.
Phát triển kinh tế suy cho cùng cũng nhằm nâng cao chất lượng.
Cuộc sống của người dân.
Nhưng sống trong môi trường ô nhiễm từ không khí đến nguồn nước.
Và thực phẩm, nghĩa là từ thở đến uống và ăn đều trở nên nguy hiểm.
Thì chất lượng cuộc sống có thực sự được nâng cao.
Trong 2 ngày của phiên thảo luận tình hình kinh tế xã hội.
Đã có gần 100 đại biểu phát biểu.
Đây cũng là những ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến nghị trường Quốc hội.
Từ đó xác lập yêu cầu với chính phủ phải có giải pháp quyết liệt trong thời gian tới.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Mời quý vị khán giả tiếp tục theo dõi chương trình thời sự 22 giờ hôm nay.
Với những tin tức quốc tế đáng chú ý qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7 của Truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin chính sẽ có trong bản tin tối nay.
Bang Jammu và Kashmir.
Chính thức được chia tách.
Tân Chủ tịch ECB kêu gọi các nước Eurozone tăng chi ngân sách.
Người cao tuổi, thế hệ bạc mới của nền kinh tế.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Hôm nay, Ấn Độ chính thức chia tách bang Jammu và Kashmir thành hai thực thể liên bang.
Từ giữa đêm nay, bang Jammu và Kashmir sẽ không còn tồn tại.
Và thay vào đó sẽ là Ladakh không có cơ quan lập pháp.
Và Jammu và Kashmir có cơ quan lập pháp.
Sự thay đổi hành chính này diễn ra sau một động thái gây tranh cãi ngày 5 tháng 8.
Khi chính phủ liên bang sửa đổi điều 370 trong hiến pháp.
Vốn bảo đảm các quyền đặc biệt cho bang Jammu và Kashmir.
Và sáp nhập vùng có đa số người Hồi giáo duy nhất ở Ấn Độ với phần còn lại của nước này.
Bằng việc chấm dứt quy chế bán tự trị của vùng này.
Chính phủ của Thủ tướng Modi đã thực hiện một lời hứa của đảng cầm quyền.
Tuy nhiên, nhiều người dân Kashmir không hài lòng với việc này.
Đây được xem là quyết định chính trị có ảnh hưởng sâu rộng nhất đối với khu vực Kashmir.
Tranh chấp giữa Ấn Độ và Pakistan trong gần 7 thập kỷ qua.
Khu vực Kashmir hiện chia thành hai phần do Ấn Độ và Pakistan quản lý.
Song mỗi nước đều đòi chủ quyền đối với toàn bộ vùng lãnh thổ này.
Tân Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB Christine Lagarde vừa cho rằng.
Các quốc gia khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone thặng dư ngân sách như Đức.
Nên tăng chi để chống đỡ cho tình hình tăng trưởng chậm trong khối này.
Bà Lagarde nhấn mạnh dù đã phối kết hợp thành công các chính sách tài chính.
Nhằm bảo vệ Eurozone trong giai đoạn đỉnh điểm của cuộc khủng hoảng nợ.
Nhưng kể từ đó, các nước thành viên có thặng dư ngân sách trong khối.
Thực sự chưa chứng tỏ được nhiều nỗ lực cần thiết.
Bà cho rằng các quốc gia ghi nhận thặng dư ngân sách thường xuyên như Hà Lan, Đức.
Và một số ít nước khác nên giảm bớt các điều kiện ràng buộc tài chính.
Nhằm hỗ trợ khắc phục tình trạng mất cân bằng hiện nay.
Với cam kết lấy lại lòng tin của người dân.
Hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đã bổ nhiệm nữ thượng nghị sĩ Mori Masako.
Làm Bộ trưởng Tư pháp thay cho ông Kawai.
người đã nộp đơn từ chức sau những thông tin liên quan đến bê bối cá nhân
Tân Bộ trưởng Tư pháp Masako, 55 tuổi, là thượng nghị sĩ của Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền.
Trước đó, bà từng giữ chức quốc vụ khanh phụ trách vấn đề tỷ lệ sinh giảm.
Và được biết đến nhờ các hoạt động thúc đẩy bình đẳng giới.
Cũng như sự tham gia của phụ nữ tại nơi làm việc.
Bà đã ba lần trúng cử trong các cuộc bầu cử thượng viện.
Bà Masako được bổ nhiệm chỉ một ngày sau khi ông Katsuyuki nộp đơn từ chức.
Do có những thông tin liên quan đến bê bối tại văn phòng bầu cử của vợ ông là thượng nghị sĩ Kawai Anri.
Như vậy, chỉ trong 2 tuần qua, nội các mới của Nhật Bản đã có tới hai thành viên từ chức.
Hôm nay, Hội đồng châu Âu về nhân quyền cho biết tình hình người di cư.
Trong các trại trên các đảo của Hy Lạp đang dễ bùng nổ và bên bờ thảm họa.
Cơ quan này nhận định tình hình người di cư.
Gồm cả người tị nạn tại quần đảo Aegea của Hy Lạp xấu đi trầm trọng trong 12 tháng qua.
Cần các biện pháp khẩn cấp để giải quyết tình trạng tuyệt vọng, trong đó hàng nghìn con người đang sinh sống.
Điều kiện vệ sinh của người tị nạn sinh sống trên các đảo này cực kỳ tồi tệ.
Không có chăm sóc y tế và hệ thống vệ sinh tại các trại đã quá tải.
Mọi người xếp hàng trong nhiều giờ để nhận được thực phẩm và vào nhà vệ sinh.
Hy Lạp lại trở thành điểm đến chính cho những người tị nạn vào châu Âu.
Và nước này đang phải vật lộn để hỗ trợ hơn 70.000 người di cư và tị nạn.
Thưa quý vị, lâu nay chúng ta thường cho rằng người cao tuổi thì sẽ gặp khó khăn.
Trong việc tiếp cận các xu hướng tiêu dùng hiện đại, đặc biệt là công nghệ.
Tuy nhiên thì tại các nước châu Á như Hàn Quốc và Trung Quốc.
Thì người già đang dần bắt kịp xu thế mới.
Và cũng chính điều này đang tạo ra hẳn một ngành kinh tế phục vụ người cao tuổi.
Minh chứng là có tới 80% người Hàn Quốc trên 60 tuổi đang sử dụng điện thoại thông minh.
Với những tùy chỉnh dành riêng cho mình.
Những người tiêu dùng trên 60 tuổi đang được mệnh danh là thế hệ bạc mới trong nền kinh tế Hàn Quốc.
Rất nhiều mặt hàng điện tử đã được tung ra thị trường dành riêng cho nhóm đối tượng này.
Ví dụ như điện thoại thông minh.
Với những tính năng hiện đại nhưng lại phục vụ nhu cầu giải trí lâu đời.
Như nhạc truyền thống hay trò chơi đố chữ cổ xưa.
Nó cũng tích hợp những ứng dụng giúp người dùng tập luyện để giảm chứng mất trí nhớ.
Tôi sử dụng điện thoại thông minh để xem video trên YouTube.
Tôi cũng theo dõi tin tức bằng điện thoại.
Và sử dụng KakaoTalk để nói chuyện với mọi người.
Bên cạnh đó, nhiều loại loa thông minh sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo cũng ra mắt.
Giúp những người già sống một mình có thể trò chuyện và cảm thấy bớt cô đơn.
Thậm chí có loại còn có thể nhận biết được cảm xúc của chủ nhân.
Mặc dù chưa hẳn là một người bạn.
Nhưng đa phần người cao tuổi đều cảm thấy ấm lòng khi có ai đó đang chờ đợi họ ở nhà.
Khoảng cách thế hệ ngày một lớn và số lượng người già sống một mình ngày càng tăng.
Vì vậy, công nghệ có thể góp phần cải thiện chất lượng cuộc sống cho người lớn tuổi.
Khi tuổi càng cao, người già lại càng quan tâm nhiều hơn đến việc sống vui, sống khỏe và sống có ích.
Họ sẵn sàng chi mạnh tay hơn cho thực phẩm dưỡng sinh.
Và các mặt hàng hữu cơ.
Trước đây tôi thường chăm lo cho con cái.
Nhưng bây giờ tôi chỉ tập trung vào chồng và tôi.
Chúng tôi tập trung giữ gìn sức khỏe bằng cách ăn những món ăn ngon.
Người cao tuổi là thế hệ những người vừa có thời gian vừa có tiềm lực kinh tế để đầu tư cho bản thân.
Và cảm thấy vui vì điều đó.
Dự kiến do số người già ngày càng tăng.
Thị trường tiêu dùng cho đối tượng này tại Hàn Quốc.
Không bao gồm các sản phẩm tài chính.
Sẽ đạt 60,8 tỷ.
đầu là mỹ vào năm hai nghìn hai mươi
Trong khi đó tại Trung Quốc.
Ở các quảng trường, công viên trên khắp đường phố.
Các nhóm phụ nữ người cao tuổi thường xuyên tụ tập vào sáng sớm và xế chiều.
Để nhảy múa cùng nhau với tiếng nhạc sập sình từ loa phóng thanh.
Tango, một ứng dụng chuyên dạy những người cao tuổi nhảy đầm.
Đã có hơn 200 triệu người dùng ở Trung Quốc.
Lượng người dùng này nhiều hơn dân số Mexico và Anh cộng lại.
Ứng dụng được ra mắt vào năm 2015 dưới hình thức ứng dụng video dạy nhảy.
Trang đầu hướng dẫn người dùng.
Nhảy theo nhiều phong cách như múa dân gian Trung Quốc.
Jazz, khiêu vũ và cả hip hop.
Các video trên Tangdo được thực hiện bởi chính người dùng.
Gồm người dạy nhảy chuyên nghiệp và bán chuyên nghiệp.
Ứng dụng có các bộ lọc giúp thân hình.
Làn da của người dùng trông đẹp hơn.
Chúng cũng dễ dàng được chia sẻ rộng rãi với các nền tảng mạng xã hội khác.
Thông thường để quay được một cái video như thế này.
Chúng tôi phải cần đến sự hỗ trợ của rất nhiều máy móc và thiết bị hiện đại.
Nhưng với phần mềm này, mọi chuyện trở nên dễ dàng hơn.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh và công việc sau đó là đăng tải lên mạng xã hội.
Tangdo cho biết họ đã nhận được loạt vốn tài trợ khổng lồ.
Từ các tập đoàn lớn như Tencent, GGV Capital.
Công ty cũng tiết lộ ở vòng gọi vốn gần đây nhất.
Họ huy động được gần 100 triệu đô la Mỹ.
Vì vậy họ sẽ tiếp tục mở rộng cách kiếm tiền.
Thông qua du lịch và các hoạt động ngoại tuyến dành cho người cao tuổi.
Với 25% dân số sẽ đạt 60 tuổi.
Vào năm 2030, nhóm tuổi cao niên đang là mục tiêu tiếp theo.
Của các ông lớn công nghệ tại Trung Quốc.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.